Vừa thực hiện được ước mơ làm lính cứu hỏa của mình ngay trong bệnh viện. Và chính những người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã biến ước mơ của bé Quân thành hiện thực khi tổ chức buổi diễn tập mô phỏng nhỏ ngay tại khuôn viên bệnh viện Nhi Đồng 2. Trung Quân là bệnh nhi đang điều trị bệnh bạch cầu cấp dòng tủy tại khoa ung bướu huyết học, Bệnh viện Nhi Đồng 2. Chúng tôi biết Quân dành sự yêu mến đặc biệt với nghề của mình. Mỗi buổi sáng Trung Quân hay hỏi mẹ khi nào con mới thành lính cứu hỏa. Chúng tôi báo cáo với cấp trên để hiện thực hóa ước mơ của cậu bé. Trang phục của Trung Quân cũng được may riêng để phù hợp với vóc dáng của con. Hy vọng việc làm này sẽ tiếp thêm nghị lực để con chiến đấu và chống chọi với bệnh tật. Đó chính là lý do trong số 30 chiến sĩ của Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hồ
Chí Minh tham gia diễn tập, có sự xuất hiện của chiến sĩ nhí Trần Đặng Trung Quân. Con rất vui vì được làm chiến sĩ cứu người. Con chưa bao giờ nghĩ có ngày được mặc trang phục của các chú. Con sẽ nhớ mãi ngày hôm nay. Nghề cứu hỏa là một nghề đặc thù, vất vả, khổ cực và nguy hiểm. Trong tâm trí trẻ nhỏ, lính cứu hỏa giống như những người anh hùng. Và hôm nay, các anh, những người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh đã và đang cố gắng biến những
trong tâm trí trẻ nhỏ lính cứu hỏa giống như những người anh hùng trong tâm trí trẻ nhỏ lính cứu hỏa giống như những người anh hùng
Tiền liên quan đến 18 đối tượng vừa được công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa. Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Công an thị xã Giá Rai bố trí lực lượng bắt quả tang 18 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống trên địa bàn khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà đá, hơn 48 triệu đồng, 16 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, một cửa liên thông có vai trò quan trọng trong việc thực hiện tinh thần của đề án 06. Với phương pháp tiếp nhận hồ sơ thông qua VNeID, giải quyết và trả kết quả tại một điểm duy nhất, người dân sẽ tiết kiệm thời gian và công sức khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Hiện nay, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã áp dụng liên thông một cửa để giải quyết thủ tục hành chính sau khi thí điểm thành công tại hai huyện Yên Bình và Văn Yên. Nội dung này sẽ được phân tích trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây. Thưa quý vị, từ bộ phận này, người tiếp nhận và người dân có thể giải quyết thủ tục hành chính nhanh chóng và thuận tiện. Cơ chế liên
Khai báo một lần duy nhất, từ khai sinh, khai tử, hộ khẩu, khai báo tạm trú tạm vắng, hệ thống sẽ tích hợp và không cần những giấy tờ hành chính rườm rà. Những bộ phận một cửa tạo ra một cách tiếp cận khoa học trong việc xử lý các thủ tục, giúp tạo thuận lợi cho mọi người dân.
Tại xã Tân Hương, huyện Yên Bình của tỉnh Yên Bái, người dân đã bắt đầu thực hiện cơ chế liên thông một cửa trong giải quyết thủ tục hành chính.
Bộ phận một cửa được thành lập ra thì nó mang lại rất nhiều tiện ích cho người dân.
Thứ nhất là nó nhanh chóng, nó kịp thời như đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú, lưu trú trên địa bàn thì người dân chỉ đến cái dịch vụ một cửa của công an xã có thể thực hiện tất cả nội dung này.
Chúng tôi thường xuyên bổ sung, thu thập thông tin và điều chỉnh cái thông tin cho người dân, đảm bảo cái dữ liệu chung là đúng, đủ, sạch, sống.
Liên tục và nhanh chóng, bộ phận xử lý thủ tục hành chính một cửa tại xã Tân Hương.
Đã đạt được hiệu quả rõ rệt.
Bởi từ đây, khi thực hiện tất cả những thông tin từ khai sinh, khai tử, khai báo tạm trú tạm vắng đã trở nên thuận tiện hơn rất nhiều.
Cái tài khoản định danh điện tử mức 2 nó đã tích hợp những cái giấy tờ của mình rất là cần thiết.
Ví dụ như là thẻ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Khi có bộ phận một cửa thì là mình thấy rằng đi làm nó rất là tiện.
Tất cả mọi thông tin thì đều có trên máy.
Rồi các đồng chí công an ở địa phương hướng dẫn rất là chi tiết, nhiệt tình, chu đáo.
Cái thời gian mình cảm thấy là cái thời gian giải quyết các thủ tục hành chính nó diễn ra rất là nhanh gọn và tiện ích.
Được sự ủng hộ của người dân cùng sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Đến nay, các cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Bình đều hoàn thành xuất sắc và đạt 100% các chỉ tiêu được giao.
Ủy ban nhân dân huyện cũng thành lập tổ công tác để thực hiện theo sự chỉ đạo.
Khi triển khai đề án 06 thì chúng tôi cũng xác định là thường xuyên theo dõi, đánh giá.
Và kiểm tra đôn đốc để đảm bảo thực hiện.
Ngoài ra thì đối với huyện thì cũng bố trí các nguồn lực để thực hiện một số cái nội dung liên quan đến đầu tư trang thiết.
Trong cái việc triển khai thực hiện nội dung này.
Từ mô hình thí điểm của huyện Yên Bình, hiện nay trên toàn tỉnh Yên Bái đã đưa hệ thống một cửa.
Vào áp dụng trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đối với các dịch vụ công thiết yếu thuộc thẩm quyền của các cơ quan trên địa bàn tỉnh.
Đã tiếp nhận giải quyết kịp thời.
Đúng quy định 21.825 hồ sơ.
Để đảm bảo tính liên thông, Công an tỉnh Yên Bái thường xuyên liên tục cập nhật thông tin dữ liệu về dân cư.
Tính đến ngày 15 tháng 6 năm 2023, Công an tỉnh đã thu thập, cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư.
Được 216.616 hộ, 893.129 nhân khẩu và đã hoàn thành việc điều chỉnh thông tin.
Vì vậy hiện nay hầu hết tất cả các dịch vụ công thiết yếu từ khai sinh, khai tử, sổ hộ khẩu.
Hộ chiếu, đăng ký xe.
Và bảo hiểm y tế của công dân trong tỉnh đều được tích hợp lên hệ thống VNEID.
Và được xử lý 100% thông qua bộ phận một cửa.
Đưa bộ phận một cửa vào giải quyết hành chính công dù còn nhiều mới mẻ.
Nhưng đã thấy được những tiện ích vượt trội.
Vì vậy, chính quyền địa phương.
Tỉnh Yên Bái vẫn đang nỗ lực thu thập thêm dữ liệu từ các bộ ngành.
Để mở rộng thêm các thủ tục hành chính được tích hợp phục vụ người dân. Tất cả những cái trường thông tin của công dân sẽ được tự động điền vào trong cái tờ đơn biểu mẫu tờ khai đối với 20 trường thông tin mà cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang chia sẻ cho cổng dịch vụ công của tỉnh. Người dân sẽ thuận lợi hơn trong cái việc là không phải cung cấp lại những cái trường thông tin này nữa và không phải yêu cầu người dân cung cấp những cái hồ sơ giấy và tài liệu giấy để trong quá trình giải quyết.
Những tiện ích đến từ bộ phận một cửa trong giải quyết thủ tục hành chính là có thể thấy rõ.
Tuy nhiên, với địa bàn rộng lớn cùng nhiều loại địa hình.
Và là nơi sinh sống của nhiều đồng bào dân tộc anh em.
Nhiều khu vực có dân cư thưa thớt, người dân còn chưa biết chữ.
Hay chưa được tiếp cận thiết bị hiện đại.
Vì vậy, Yên Bái là tỉnh gặp khó khăn trong việc thực hiện đề án 06.
Đặc biệt huyện Yên Bình với hồ Thác Bà rộng lớn.
Chia cắt địa hình nên việc thực hiện triển khai đề án.
Trở nên khó khăn hơn.
Và để có được thành công trong việc xây dựng, giải quyết thủ tục hành chính.
Qua bộ phận một cửa là sự nỗ lực của cả hệ thống các cấp.
Các ngành và đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Là nữ cán bộ chiến sĩ được nhận bằng khen của Bộ Công an.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh trong chiến dịch thực hiện đề án 06.
Trung tá Hà Thị Lan là một đội trưởng luôn nỗ lực để hoàn thành chỉ tiêu được giao.
Và có những cách làm mới để khắc phục những khó khăn trong thực hiện đề án.
Đội thì chỉ có 6 đồng chí nhưng mà lại 3 đồng chí là nữ.
Công dân ấy là cũng thấy rất là thương cán bộ công an và lại cán bộ nữ nữa.
Nên là mua bánh, mua nước đến là động viên cán bộ công an chúng tôi.
Đa số là đồng bào dân tộc thiểu số, đồng bào không biết chữ.
Công dân không có điện thoại thông minh và không dùng điện thoại.
Công dân dùng điện thoại nên cũng gây rất là khó khăn cho cái công tác cấp định danh điện tử.
Nhưng các đồng chí cũng rất là cố gắng khắc phục để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Đối mặt với khó khăn thách thức, những cán bộ chiến sĩ vẫn lạc quan.
Tuyên truyền, giúp đỡ người dân tiếp cận những thao tác mới.
Gần dân, bám cơ sở, chia sẻ với cuộc sống của người dân còn nhiều khó khăn.
Các cán bộ chiến sĩ luôn sát sao tại các xã vùng sâu vùng xa của huyện.
Để đảm bảo quyền và lợi ích của người dân.
Không kể đến cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Thậm chí có thời gian chúng tôi huy động trưng tập cả điều tra viên.
Để tham gia vào.
Việc thực hiện kế hoạch của đề án 06 có nhiều buổi công tác.
Trực tiếp đồng chí trưởng công an huyện và các đồng chí phó trưởng công an huyện.
Đã có mặt đến 2 giờ sáng cùng với người dân.
Được người dân cũng có những cái tinh thần ủng hộ.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Yên Bái thì cũng có 179 mô hình điểm hướng dẫn thực hiện đề án 06.
Một số địa phương là cũng có những cái mô hình mà phát huy rất là hiệu quả.
Ví dụ như là huyện Văn Yên thì có xây dựng.
Kế hoạch công dân số từ dân phố đến bản làng.
Xã Suối Giàng của huyện Văn Chấn thì cũng có xây dựng cái mô hình dòng họ số.
Ủy ban nhân dân xã Âu Lâu thì cũng có xây dựng thêm mô hình thanh toán không dùng tiền mặt.
Tại bộ phận một cửa được người dân đồng tình ủng hộ và hưởng ứng.
Đời sống xã hội dù còn nhiều khó khăn, nhưng với những nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Giờ đây, bộ phận một cửa đã trở thành một bước tiến ưu việt.
Trong cải cách thủ tục hành chính trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Vượt qua tất cả, mỗi cán bộ trên địa bàn tỉnh đang góp sức để đưa công dân vùng cao.
Chạm tay vào kỷ nguyên số, trở thành những công dân thế hệ mới.
Với những cú chạm thuận tiện, đơn giản, chính xác và hiệu quả hơn.
Thưa quý vị khán giả, có thể thấy những kết quả đạt được trong triển khai công tác chuyển đổi số.
Thực hiện đề án 06 đã mang lại những đổi thay ở những nơi vùng sâu vùng xa của Tổ quốc.
Từ những nơi xa xôi chia cắt, giờ đây đề án 06 đã mang người dân.
Và chính quyền xích lại gần nhau.
Hành chính không còn là cụm từ đáng sợ khi hệ thống liên thông.
Đã giúp giải quyết các vấn đề thủ tục rắc rối.
Một cửa khiến cho các cơ quan hành chính thực hiện nhiệm vụ khoa học và chuẩn xác hơn.
Tránh xảy ra sai sót, từ đó đảm bảo tốt hơn quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.